Chiều nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty cổ phần dinh dưỡng Gafor, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Do khu vực xảy ra cháy có hóa chất, chất dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội.
Kèm theo nhiều tiếng nổ lớn, cột khói đen bốc cao cả trăm mét, mùi khét lan xa hàng cây số.
Đến khoảng 17 h 20 phút, lực lượng chữa cháy đã tiếp cận đám cháy.
Từng bước khống chế ngọn lửa để chống cháy lan sang khu vực nhà làm việc, xưởng sản xuất của doanh nghiệp khác.